Liên quan đến hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, viễn thông ngân hàng.
Năm đối tượng vừa bị công an tỉnh Quảng Nam khởi tố.
Từng công tác tại một ngân hàng có phòng giao dịch tại Tam Kỳ, Quảng Nam nên Bùi Văn Sương.
Biết được tài khoản CIC và mật khẩu đăng nhập tài khoản của ngân hàng này.
Tháng 12 năm 2021, biết Nguyễn Thị Chi Lăng có nhu cầu tra cứu lịch sử giao dịch vay vốn.
Và thông tin khách hàng, Trương đã tự ý cung cấp tài khoản và mật khẩu CIC của ngân hàng.
Để Lăng tra cứu. Có được thông tin, Lăng gửi cho đồng nghiệp là Nguyễn Văn Trãi.
Đoàn Công Thành và Trần Thanh Lạc để truy cập, truy xuất thông tin tài chính cá nhân.
Và sử dụng trái phép các thông tin của khách hàng.